Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 14 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự Đại hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Viện Toán và dự hội thảo quốc tế về thuật toán tối ưu. Chính thức thực hiện soát vé tự động tại ga Hà Nội và thành
Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lão thành cách mạng, đại diện bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành đoàn thể trung ương và các địa phương, đại diện các quân khu, quân chủng, binh chủng, quân đoàn, học viện, nhà trường trong toàn quân.
Tham dự buổi lễ còn có đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh Lào và đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh Campuchia, lãnh đạo Hội Cựu chiến binh Việt Nam qua các thời kỳ.
Các ban liên lạc truyền thống Hội Cựu chiến binh đang công tác ở nước ngoài, cùng hơn 516 đại biểu đại diện cho ý chí.
Nguyện vọng và tình cảm của gần 3 triệu hội viên cựu chiến binh trên khắp mọi miền đất nước.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6 diễn ra với chủ đề Phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới, xây dựng hội trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đại hội sẽ có những nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tổng kết đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 5, nhiệm kỳ năm 2012.
Và quyết định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện nhiệm vụ chính trị của Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
nhiệm kỳ năm hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đánh giá Hội Cựu chiến binh Việt Nam qua chặng đường 28 năm xây dựng và phát triển.
Đồng hành cùng công cuộc đổi mới của Đảng, dân tộc và đất nước.
Thu được những thành tiệu quan trọng trong công tác xây dựng hội trên các mặt của đời sống chính trị.
Kinh tế xã hội, bầu Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 6.
Phát biểu tại đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận trong thời gian qua.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức động viên các cựu chiến binh.
Nêu cao ý chí tự lực tự cường, đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế.
Vươn lên thoát khỏi đói nghèo, nâng cao đời sống, góp phần tích cực thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình phát triển kinh tế xã hội và công tác xóa đói giảm nghèo trong cả nước.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa từ thiện.
Hội cũng đã phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc, các ban bộ ngành đoàn thể.
Thực hiện tốt các chương trình, các phong trào, các vận động do trung ương và địa phương phát động.
Với phương châm cựu chiến binh nêu cao gương sáng, hiến kế, hiến công vì quê hương đất nước.
Được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Hơn ai hết, các đồng chí, mỗi hội viên Hội Cựu chiến binh hiểu rất rõ giá trị của độc lập tự do.
Đã được đổi bằng sự hy sinh, cống hiến cao của đồng bào, đồng chí và chính bản thân mình.
Trong nhiều thập kỷ đấu tranh gian khổ ác liệt.
Vì vậy, hội cần tiếp tục quán triệt và tổ chức cho cán bộ hội viên.
Thực hiện thật tốt nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của hội là kiên quyết bảo vệ thành quả của cách mạng.
Góp phần làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn diễn biến hòa bình.
Phi chính trị hóa quân đội của các thế lực thù địch.
Tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư đề nghị Hội Cựu chiến binh Việt Nam tiếp tục tăng cường quán triệt và thực hiện nghị.
Quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng về xây dựng phát triển kinh tế nhanh, bền vững, phấn đấu sớm.
Đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại, chú trọng các chương trình.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của chính phủ.
Tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách ưu đãi, cùng giúp nhau thoát nghèo, làm kinh tế giỏi.
Bên cạnh đó, mỗi hội viên cựu chiến binh bằng tâm huyết và sự từng trải của mình phải thực.
Kiện lời dạy của Bác Hồ, bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau là một việc rất quan trọng và cần.
Thiết, giáo dục con cháu xây dựng gia đình văn hóa mới, nêu gương sáng cho lớp trẻ noi theo.
Tránh có những biểu hiện công thần tự mãn, tiếp tục chăm lo xây dựng Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đổi mới mạnh mẽ về phương thức hoạt động.
Tham gia xây dựng Đảng, nhà nước, gắn bó mật thiết với nhân dân, củng cố niềm tin của nhân.
Dân đối với Đảng và Nhà nước. Với tình cảm chân thành, quý trọng và niềm tin sâu sắc.
Tổng Bí thư chúc các cựu chiến binh Việt Nam luôn luôn là bộ đội Cụ Hồ, mãi mãi là bộ đội Cụ Hồ.
Cũng tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao.
Tặng huân chương lao động hạng nhất cho Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Thưa quý vị, chưa bao giờ toán học lại phát triển mạnh mẽ và có nhiều ứng dụng sâu sắc như ngày nay.
Đảng và Nhà nước luôn quan tâm thúc đẩy phát triển ngành toán học và các tài năng toán học.
Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội thảo quốc tế về các thuật toán tối.
Ưu và các vấn đề liên quan, đồng thời cũng nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày sinh của giáo sư Hoàng Tụy.
Nhà toán học tiêu biểu của Việt Nam vào sáng nay.
Phát biểu ý kiến tại hội thảo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phát triển toán học là tiền.
Đề để phát triển nền khoa học, thực tiễn cho thấy chưa bao giờ toán học phát triển mạnh mẽ và có.
Nhiều ứng dụng sâu sắc như ngày nay. Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm.
Thúc đẩy phát triển ngành toán học và các tài năng toán học. Thủ tướng bày tỏ và đánh giá.
Cao sự phát triển của Viện Toán học thời gian qua. Đây trở thành nơi nghiên cứu và đào tạo.
Sau đại học hàng đầu của ngành toán ở Việt Nam. Viện Toán học đã được Viện Hàn lâm Khoa học Thế.
Giới thứ ba công nhận là trung tâm xuất sắc của các nước đang phát triển.
Tôi mong thế hệ trẻ Việt Nam tự tin, dấn thân vào khoa học, dũng cảm, bền bỉ, đương đầu với những thách thức.
Khăn để học tập, nghiên cứu, sáng tạo, phục vụ thiết thực vào công cuộc phát triển đất nước.
Chính phủ sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho thế hệ.
Trẻ, cho nhà khoa học, cho viện toán học phát huy khả năng và trí tuệ của mình vươn tới những đỉnh.
Cao mới của khoa học, đóng góp ngày càng nhiều cho sự nghiệp xây dựng đất nước. Tôi xin đề nghị quý vị.
Tích cực hơn nữa nghiên cứu phát triển toán ứng dụng trong các lĩnh vực mà nền kinh tế Việt Nam đang.
Rất cần, đang rất thiếu, nhất là ứng dụng công nghệ, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả của nền.
Thủ tướng đề nghị Viện Toán học tích cực hơn nữa.
Nghiên cứu phát triển toàn ứng dụng cho những nền lĩnh vực kinh tế Việt Nam đang rất cần, nhất là ứng.
Dụng công nghệ nâng cao năng suất, nâng cao chất lượng, hiệu quả nền kinh tế, ứng dụng công nghệ.
Trong cuộc sống của người dân. Nhân dịp sinh nhật lần thứ 90 của giáo sư, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà.
Nước, Thủ tướng chúc giáo sư Hoàng Tụy và gia đình dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, có nhiều đóng góp hơn.
Cho nền khoa học nước nhà, mong các con cháu học tập tấm gương, phát huy truyền thống cách mạng và.
Khoa học tốt đẹp của gia đình, tiếp tục đóng góp cho sự nghiệp của Đảng, nhân dân. Phát biểu ý kiến.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, tạo điều.
Kiện thuận lợi nhất cho Viện Toán học hoạt động tốt hơn, thuận lợi hơn, có sức bật mới cho sự.
Phát triển, biểu dương và đánh giá cao sự phát triển của viện được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Đây là điều đáng mừng cho đất nước. Việc nghiên cứu của viện đạt nhiều kết quả tích cực là điểm sáng.
Của ngành khoa học nước nhà. Chúng ta có nhiều chủ trương, chính sách để phát triển toán học, nhưng.
Cần cụ thể, quyết liệt hơn. Thủ tướng nêu rõ, trong phát triển khoa học công nghệ, nếu chúng ta không.
Đặt vấn đề cạnh tranh, sánh vai với thế giới thì sẽ bị tụt hậu. Khoa học công nghệ cũng phải hội nhập và khoa học công nghệ ở Việt Nam cũng phải cạnh tranh với các nước trên thế giới và đặc biệt khu vực của chúng ta. Còn nếu chúng ta không đặt vấn đề cạnh tranh sánh vai, chúng ta tụt hậu, nhất một số lĩnh vực quan trọng như là lĩnh vực toán học và một số lĩnh vực quan trọng khác. Nên đặt vấn đề nó cao như thế để chúng ta không chúng ta tụt hậu thôi.

nước trên thế giới và đặc biệt khu vực của chúng ta

không mà trước hết là những lĩnh vực khoa học cơ bản của việt nam
Thì rạng sáng ngày hôm nay 14 tháng 12 năm 2017 đã xảy ra một vụ cháy tại khu vực nhà ở dành cho lao động và nhà kho của nhà máy sản xuất cách nhiệt ô tô tại thành phố Đào Viên, Đài Loan. Ngay sau khi nhận được thông tin, Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã cử cán bộ đến nơi xảy ra hỏa hoạn, khẩn trương tìm hiểu thông tin và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.

thủ tướng đề nghị viện hàn lâm khoa công nghệ việt nam viện toán học nghiên cứu đổi mới mô hình phát triển theo hướng hội nhập hiệu quả